Tây Nam Bộ đã sớm chủ động xây dựng phương án phòng chống cháy rừng. Tuy nhiên, trước những diễn biến cực đoan của thời tiết, các lực lượng giữ rừng luôn phải túc trực để canh lửa và giữ rừng.
Thưa quý vị, liên kết với Trường Đại học Sư phạm Hà Nội, Công ty Cổ phần Giáo dục Việt Nam đã tổ chức hàng loạt các khóa học đào tạo để nâng chứng chỉ, để cấp chứng chỉ nghiệp vụ sư phạm.
Gọi là khóa học, thế nhưng quá trình học thi thì chỉ là hình thức nhằm hợp thức hóa việc mua bán tấm chứng chỉ để đủ điều kiện giảng dạy.
Mua bán chứng chỉ nghiệp vụ sư phạm là bài viết điều tra của báo Lao động.
Cả khóa học kéo dài 3 tháng, học viên chỉ xuất hiện đúng vào hôm thi, đóng tiền và sau đó nhận được chứng chỉ đúng như mong đợi.
Trên danh sách thì khóa học có 90 học viên, nhưng suốt quá trình học kéo dài 3 tháng thì hầu hết các buổi học chỉ có khoảng 10 học viên đến lớp.
Thậm chí buổi khai giảng chỉ có 3 học viên.
Vậy tại sao một khóa học với hầu hết các thí sinh không đi học bất kỳ buổi nào thì vẫn đủ điều kiện để thi?
Và sau đó thì đạt chứng chỉ khá giỏi được cấp bởi Đại học Sư phạm Hà Nội.
Mời quý vị khán giả hãy cùng tìm hiểu.
Rõ hơn vấn đề này được đăng tải trên trang 7.
Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam ACV vừa báo cáo Bộ Giao thông Vận tải cho biết.
Không thể hoàn thành đưa vào sử dụng hệ thống kiểm soát xe ra vào các cảng hàng không trước ngày 31 tháng 3 năm 2020.
Trễ hẹn hệ thống đếm giờ thu phí xe vào sân bay là thông tin đáng chú ý được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ.
Theo Tổng Giám đốc ACV, việc đầu tư mua sắm tài sản phải tuân thủ đầy đủ tất cả các quy trình về đấu thầu.
Xây dựng và phải được Cục Hàng không.
Cấp phép thi công.
Do vậy ACV không thể hoàn thành đúng hạn.
ACV đề nghị là Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo Cục Hàng không sớm xem xét.
Phê duyệt biện pháp thi công hệ thống kiểm soát thời gian xe ra vào tại các sân bay.
Còn lại nhằm hoàn thành đưa vào sử dụng cuối quý 2 năm 2020.
Thưa quý vị, có tiền nhàn rỗi bỏ vào đâu?
Đây có lẽ là câu hỏi của không ít người đặt ra lúc này.
Bởi cục diện các kênh đầu tư 2 tháng đầu năm nay thì đã thay đổi rất nhiều so với những tính toán.
Khi mà chốt sổ năm tài khóa 2000.
Do ảnh hưởng từ dịch COVID-19.
Tác giả bài viết trên báo Thanh Niên phân tích là các kênh đầu tư cơ bản như là.
Vàng, bất động sản, chứng khoán đang ở trong giai đoạn vô cùng nhạy cảm.
Thế nên nửa tháng trở về đây thì các câu hỏi như là.
Lãi suất ngân hàng nào cao nhất, có tiền gửi đâu lời nhất.
Cho thấy gửi tiết kiệm đang là lựa chọn của nhiều người khi kinh tế trở nên khó khăn.
Quý vị khán giả vừa theo dõi những thông tin mới nhất mà chúng tôi vừa cập nhật.